Hôm nay là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 13 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang, cùng với 24 đồng phạm trong vụ buôn lậu gần 51 kg vàng và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới. Theo cáo trạng.
Khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, lực lượng công an tỉnh An Giang phát hiện Nguyễn Hoàng Út giao gần 51 kg vàng, nguyên liệu 99,99%, giá trị trên 71,7 tỷ đồng cho Nguyễn Văn Minh.
Trần Văn Hải, Nguyễn Hữu Phước, Võ Văn Trung thì bị công an bắt quả tang. Quá trình điều tra xác định, ngày 30 tháng 10 năm 2020, Nguyễn Thị Tuyết Vân, Dương Công Cường, Trần Thị Thảo Trang, Trương Thái Nguyên, Nguyễn Hồng Cam, Trương Văn Báo, Đoàn Minh Phước, Trần Thanh Liêm đã giao tiền đô la Mỹ cho Nguyễn Thị Kim Hạnh tổ chức cho Phạm Tấn Lộc, Mai Thị Ngọc Phấn, Lê Thị Bạch Vân, Út, Hải, Minh, Trung, Phước, Phan Văn Bồ, Võ Minh Tâm, Nguyễn Văn Sĩ, Trần Hoàng Yên, Huỳnh Công Minh, Võ Văn Kha, Nguyễn Văn Lê vận chuyển từ Việt Nam sang Campuchia để.
Và vận chuyển số vàng trên từ Campuchia về Việt Nam để bán lại kiếm lời thì bị bắt quả tang. Phiên tòa dự kiến diễn ra từ nay đến ngày 24 tháng 2.
Với thủ đoạn gọi điện thoại và đến tự xưng là cảnh sát giao thông và cảnh sát kinh tế của công an tỉnh Đắk Lắk để lừa đảo chiếm đoạt tiền, đối tượng Lê Minh Hùng, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Sau thời gian điều tra xác.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng làm rõ đối tượng Hùng đang lẩn trốn tại Campuchia.
Vào ngày mười tháng 2, một tổ công tác của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh Long An và công an tại Campuchia bắt giữ Hùng.
Tại cơ quan công an, Hùng khai do thua cá độ bóng đá nên đã nảy sinh ý định lừa đảo, khi lừa được tiền thì sang Campuchia đánh bạc. Với thủ đoạn trên, Hùng đã lừa hơn 20 người, chiếm đoạt khoảng 150 triệu đồng.
Tại Bình Định.
Thời gian gần đây thì tình trạng mua bán các loại giấy tờ giả mạo tài liệu của cơ quan tổ chức diễn biến hết sức phức tạp.
Các đối tượng mua giấy tờ giả chủ yếu để lừa đảo, gây thiệt hại đáng kể về tài sản cho người dân, khiến cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn trong công tác quản lý nhà nước.
Đây là Trần Thị Kim Hoa ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, can phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Nhiều năm.
Tin trước khi có thông tin chính thức từ cơ quan chức năng, nhiều nhà đầu tư tâm lý không vững lại lập tức bán cổ phiếu với số lượng lớn, kéo theo hiệu ứng domino khiến hàng nghìn nhà đầu tư khác bị vạ lây.
Người tung tin dù sau đó bị xử lý hành chính hay hình sự, nhưng không có ai bị buộc phải đền cho nhà đầu tư đã mất tiền vì những thông tin nhiễu loạn chưa được kiểm chứng mà họ đưa ra. Khi mà một nhà đầu tư họ phát sinh thiệt hại, họ hoàn toàn có quyền là xem xét cái việc khởi kiện cái nơi mà cung cấp ra cái nguồn thông.
Tuy nhiên, đó là về mặt lý thuyết, còn về mặt thực tiễn vì chưa có hướng dẫn quy định và thực tế thì các cơ quan quản lý, cơ quan giải quyết tranh chấp, cơ quan chức năng cũng rất khó xử lý, bởi vì rõ ràng có một điều là thông tin được đưa ra thì chưa phải là thông tin chính thức, nhưng mà người đưa ra cái quyết định đầu tư hoặc là đưa ra những cái quyết định liên quan tới việc giao dịch thì là do chính cái nhà đầu tư đó.
Hiện nay, nhà đầu tư cá nhân trong nước chiếm tỷ lệ rất cao trên thị trường.

Như các nhà đầu tư cá nhân bỏ tiền ra đầu tư theo đám đông, theo khuyến nghị, hơn việc tìm hiểu về doanh nghiệp.
Vậy nên nhà đầu tư cá nhân, nhà đầu tư nhỏ lẻ cần phải thể hiện được vai trò kiểm tra giám sát của mình, phải tương tác liên tục với hội đồng quản trị, ban kiểm soát, thông qua các cuộc họp hội đồng cổ đông, qua việc hiểu về các báo cáo tài chính, về hoạt động của doanh nghiệp, dòng tiền.
Thưa quý vị, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang quyết liệt triển khai nhiều biện pháp nhằm chấm dứt tình trạng tàu cá ngư dân vi.
Khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Từ đó ngăn chặn, giảm thiểu và gỡ bỏ cảnh báo của Ủy ban châu Âu EC, bảo vệ nguồn lợi hải sản, các hệ sinh thái biển, phát triển nghề cá của tỉnh theo hướng bền vững, nâng cao đời sống kinh tế của người dân.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những chuyển động của tin tức kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Bà Rịa Vũng Tàu là một trong những tỉnh có số lượng tàu cá lớn của cả nước, với gần 5.400 phương tiện được cấp phép, trong đó có 2.808 tàu cá khai thác vùng biển ngoài khơi.
Đối với đội ngũ tàu cá này, ngành chức năng đang quyết liệt kiểm soát, hạn chế tối đa tình trạng khai thác hải sản trái phép.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã triển khai rất nhiều nội dung.
Một đó là chúng tôi tăng cường tuần tra kiểm soát tại cái khu vực biển để mà ngăn cản các cái tàu thuyền.
Đặc biệt đó là những tàu cá của Việt Nam xâm hại và xâm phạm vùng biển của nước ngoài.
Chúng tôi cũng đã ký kết với lại các cái bộ tư lệnh hải quân vùng 2 hải quân, bộ tư lệnh vùng 4 hải quân.
Và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng các tỉnh, 9 tỉnh ven biển mà chúng tôi quản lý về quy chế phối hợp chống đánh bắt hải sản trái phép.
Để ngăn chặn tình trạng tàu cá tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã ký kết quy chế phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Quyết liệt triển khai nhiều biện pháp về tuần tra kiểm soát, quản lý việc lắp đặt các thiết bị tàu cá.
Xử lý kịp thời các tàu cá có dấu hiệu vi phạm vùng biển nước ngoài.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân tỉnh này cũng đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường kiểm soát tàu cá.
Trước khi ra vào bến, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định về phòng chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thì cũng đã chỉ đạo cho Chi cục Thủy sản và đặc biệt là vừa rồi.
Kiện toàn văn phòng đại diện tại các cảng cá.
Thì trên cơ sở đó, cái văn phòng đại diện này có các lực lượng gồm có biên phòng, chi cục thủy sản và thanh tra.
Kiểm tra tất cả các tàu cá trước khi ra khơi và sau khi về bến để phát hiện kịp thời những tàu cá có hành vi vi phạm.
Ngoài việc đẩy mạnh thực hiện công tác thông tin tuyên truyền.
Tập huấn quy định về phòng chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định tới người dân.
Đăng ký, đánh dấu tàu cá, cấp phép khai thác cho tàu cá, xác nhận, chứng nhận nguồn gốc hải sản.
Cũng được ngành chức năng và địa phương triển khai mạnh mẽ, qua đó đã góp phần nào hạn chế tình trạng vi phạm.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi chưa phát hiện bà con trong quá trình đánh bắt vi phạm khai thác iuu.
Trong khu vực của tàu quản lý. Bên cạnh đấy.
trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi chưa phát hiện bà con trong quá trình đánh bắt vi phạm khai thác yêu yêu